hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các đối tượng trong chuyên án có tiền án tiền sự, có trang bị cả vũ khí nóng để đối phó với cơ quan công an.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án này.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, ba đối tượng là Nguyễn Quốc Giàng, Dương Văn Danh và Lê Hoàng Phúc.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai khởi tố.
Và liên quan đến vụ việc, 7 đối tượng đã bị xử phạt hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó sau khi ăn nhậu xong, nhóm của Phúc và Giang gồm 7 người đã bàn bạc đi hát và sử dụng ma túy.
Ở một quán karaoke trên địa bàn phường Xuân Thanh thì cả nhóm đồng ý.
Phúc và Giang góp 5 triệu để mua thuốc lắc và ma túy khay, rồi Phúc ứng tiền đưa cho Danh đi mua.
Rồi gọi bốn tiếp viên vào phục vụ, rót bia, bấm bài hát và sử dụng ma túy chung.
Thì bị lực lượng công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai phát hiện và bắt giữ.
Qua kiểm tra nhanh, có 10 trên 11 đối tượng dương tính với ma túy.
Thưa quý vị, theo bản tin sáng ngày 26 tháng 4 của Bộ Y tế cho biết,
Có thêm 3 ca mắc COVID-19 tại Đà Nẵng và Quảng Nam đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Việt Nam hiện có 2.846 bệnh nhân, trong đó có tổng cộng 1.570 ca mắc COVID-19.
Do lây nhiễm trong nước.
Và tổng số bệnh nhân khỏi bệnh ở nước ta đến nay là 2.516 trên 2.
Và trong số các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị tại các cơ sở y tế trên cả nước.
Hiện có 48 bệnh nhân đã âm tính với virus SARS-CoV-2 từ 1 đến 3 lần.
Và phần cuối của bản tin nhanh sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.